Tối ngày 28 tháng 4 tại khu du lịch quốc gia Sapa, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức khai mạc lễ hội mùa hè.
Đây là hoạt động nổi bật trong chuỗi sự kiện du lịch bốn mùa năm 2018, hướng tới phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Tiếp tục quảng bá tiềm năng về du lịch, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của huyện Sapa nói riêng và của tỉnh Lào Cai nói chung.
Năm 2017, Sapa được công nhận là khu du lịch quốc gia, nhờ đó ngành du lịch của địa phương này đã có những bước phát triển đột phá.
Trong năm qua đã có trên 1,7 triệu lượt du khách đến với Sapa, trong đó có trên 250.000 lượt du khách quốc tế.
Lễ hội du lịch mùa hè 2018 được tổ chức tại Sapa với nhiều điểm đổi mới, hấp dẫn.
Sẽ tiếp tục tuyên truyền, quảng bá tiềm năng du lịch Sapa nói riêng, Lào Cai nói chung đến bạn bè, du khách trong và ngoài nước.
Lễ hội năm nay có nhiều hoạt động phong phú, đặc sắc, được mở rộng về quy mô, nâng cao chất lượng nghệ thuật.
Hứa hẹn mang lại cho du khách một kỳ nghỉ hấp dẫn và ý nghĩa.